Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào ngày 27 tháng 5 năm 2017, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh An Giang đã bắt giữ đối tượng Cao Quốc Phong, trú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang, khi đối tượng này vừa từ Campuchia về Việt Nam.
Tại cơ quan điều tra, Phong khai nhận vào chiều ngày 19 tháng 5, sau khi quan hệ với chị Nguyễn Thị Điệp trú tại thành phố Long Xuyên, Phong đã lấy dao chém nhiều nhát vào người khiến nạn nhân chết ngay tại chỗ.
Gây án xong, Phong đi mua một vali loại lớn bỏ xác nạn nhân vào và mang ném xuống sông Hậu phi tang. Tài sản cướp được của nạn nhân, Phong đem bán và cầm cố lấy tiền qua Campuchia đánh bạc.